Doanh nghiệp, thủ đô Hà Nội đang thúc đẩy các hoạt động nhằm cải thiện môi trường kinh doanh bình đẳng cho cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn. Trong chương trình Doanh nghiệp thời hội.